Đã từ nhiều năm nay, màu áo xanh tình nguyện luôn là những hình ảnh quen thuộc.
Cùng hỗ trợ việc bảo đảm trật tự, phân luồng giao thông tại các điểm thi với các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sáng nay, đoàn thanh niên tại các địa phương, sinh viên tình nguyện các trường đại học cũng đã đồng loạt ra quân.
Ngay từ 6 giờ sáng, tại cổng trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã tập trung đội ngũ đoàn thanh niên phân công làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Đây là một trong những điểm thi nằm ở khu vực thường xuyên bị ách tắc.
Việc phân làn giao thông kịp thời giúp phụ huynh và học sinh giảm thiểu rủi ro trong những ngày thi. Đầu là rất lo lắng vì tình hình giao thông nói chung, nhưng mà đến đây thì tôi.
các đơn vị để tổ chức thi cho các cháu thì năm nay là thi tương đối tốt
Tốt như thế này, chuẩn bị chu đáo này thì chắc chắn là cuộc thi ít nhất của ban tổ chức là sẽ thành công. Các đơn vị để tổ chức thi cho các cháu thì là năm nay là thi là tương đối tốt, bởi vì là có lực lượng thanh niên xung phong của các trường đại học có tham gia phân luồng giao thông.
Cho nên nó cái tình hình an ninh trật tự cũng như giao thông nó tương đối là ổn định, tốt.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là kỳ thi vô cùng quan trọng.
Vì thế công tác bảo đảm cho kỳ thi diễn ra thuận lợi, suôn sẻ được ưu tiên hàng đầu.
Không chỉ đoàn thanh niên mà các.
Đơn vị khác cũng tích cực phối hợp trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các điểm thi.
Tất cả mọi người của bên đội tình nguyện với bên phường với bên trường bọn em là sẽ hỗ trợ việc chia làn đường giao thông.
Và giúp các bác bên công an phường đây thì điều khiển giao thông đi lại cho thuận tiện.
Theo cái công văn của thành đoàn về các hướng dẫn thi tiếp sức mùa thi.
Thì bên đoàn phường Khương Trung.
Đã được sự ủng hộ của Đảng ủy phường và sự giúp đỡ của bên công an phường và các bác dân phòng.
Dân phố và các bạn bên trường Thủy Lợi, các bạn bên trường 10 và các đơn vị bạn xung quanh địa phương phối hợp.
Thì các cái đoàn viên của bên mình đã có thể là phân luồng giao thông và những cái địa điểm mà hay tắc đông.
Thì đã có những các bạn trấn giữ để chia làn.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực trong chương trình tiếp sức mùa thi của Đoàn Thanh niên.
Hồ Chí Minh, mỗi mùa hè đến, mùa thi đến, màu áo xanh tình nguyện trên các con đường trở thành nét đẹp tiêu biểu trong hoạt động đoàn, công tác đoàn.